Thế nhưng chị Hà luôn đau đầu vì ô nhiễm khói bụi.
Lau rồi lại lau, bụi vẫn bám dày như thế này.
Sàn nhà, hàng hóa của cửa hàng luôn trong tình trạng bụi phủ trắng.
Thậm chí với những sản phẩm đã được để trong tủ kính thì cũng không khá hơn là mấy.
Chị Hà cho biết tình trạng ô nhiễm này đang ảnh hưởng đến công việc kinh doanh của gia đình.
Bởi hàng hóa dính bẩn khiến không ít khách hàng phàn nàn.
Sương mù ấy.
Đấy, trong nhà đây vừa quét nó đã đen xì rồi.
Hàng hóa lúc nào cũng bám bụi hết.
Thì tôi cứ chịu khó đeo khẩu trang từ sáng đến tối.
Đen xì luôn.
Mà đấy là còn ngồi trong nhà đấy, ngồi tịt trong này đấy.
Chứ nếu mà đứng ở ngoài đường thì có mà đầu tóc là ngày nào cũng phải gội.
Nó như là một đống đất ở trên đầu mình ấy.
Cùng sống chung với bụi bặm, ô nhiễm không khí.
Ông Nguyên đã quá quen với màn sương này.
Tại đây có thể dễ dàng nhìn thấy bằng mắt thường lượng bụi phủ kín khắp quán.
Không còn góc nào của căn nhà là không bị bẩn.
Để giảm bớt bụi bay từ ngoài đường vào.
Ông đã lắp đặt hệ thống phun sương.
Thế nhưng cũng không cải thiện là bao.
Ngày nào cũng bụi, trừ những cái ngày mà mưa nhẹ nhẹ mà nó như kiểu dạng sương mù.
Mà nó làm ướt mặt nền đường.
còn hầu như nhất là những ngày mà mưa nhẹ nhẹ mà nó như kiểu sạc sương mù ấy mà nó làm ướt mặt nền đường ấy
Nắng hanh như này với những ngày mùa hè thì bụi khủng khiếp luôn.
Tôi thấy là cái mức độ bụi ở đây là quá quá mức độ cho phép rồi.
Vì là ở trong nhà nếu như mà mình chỉ cần lau buổi sáng đến buổi chiều nó một lớp bụi nó bám.
Trong đó đã có phun sương như này rồi, hạn chế rồi nhưng mà nó vẫn vào.
Mặc dù nhà nằm sâu trong ngõ, nhưng căn nhà của bà Huệ cũng không tránh khỏi ảnh hưởng của tình trạng ô nhiễm không khí.
Tại khu vực ban công tầng 3, cửa sổ bụi bám kín.
Mặc dù thường xuyên lau dọn, nhưng do lượng bụi nhiều khiến khu vực này luôn bám bẩn.
Bà cho biết gia đình rất lo lắng trước tình trạng này nên thường đóng kín cửa, tránh khí bụi bay vào nhà.
Ban công nên là cũng thường xuyên lau, thế nhưng mà ở đây nhiều công trình nó làm cho nên là bụi nhiều lắm.
Toàn bụi màu đen, màu trắng rất nhiều.
Tôi ở trong khu tập thể này là trong ngõ.
Nhưng mà đấy, cái lượng bụi là rất là nhiều.
Không biết là ở ngoài ngoài đường, ngoài mặt đường ngoài kia thì chắc là ô nhiễm còn cao nữa.
Đóng kín cửa nhưng cũng chẳng yên tâm.
Gia đình bà Huệ đã quyết định sắm máy lọc không khí đặt tại mỗi phòng với mong muốn không khí trong lành hơn.
Đặc biệt gia đình có cháu nhỏ, bản thân bà lại thường mắc bệnh hô hấp nên vấn đề chất lượng không khí lại càng được gia đình quan tâm hơn cả.
Những ngày này, chiếc máy lọc không khí luôn làm việc hết công suất.
Gia đình đã phải đi mua máy về lọc không khí ở trong phòng để các cháu đỡ bị về đường hô hấp.
Đầu tiên thì cũng chỉ mua một cái ở tầng 1 nhà phòng khách.
Nhưng mà về sau thấy nó hiệu nghiệm, nó tốt.
Thì lại tiếp tục mua các phòng ngủ.
Trong các năm nay, vấn đề ô nhiễm không khí ở Hà Nội trở thành mối quan tâm đặc biệt của dư luận.
Khi thủ đô thường được nêu tên ở các bảng xếp hạng về những thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Các nhà khoa học cũng tìm ra quy luật ô nhiễm không khí theo mùa tại Hà Nội.
Cụ thể vào mùa đông, từ tháng 10 đến tháng 4 năm sau, thì mức độ ô nhiễm dạng hạt cao hơn nhiều so với mùa hè từ tháng 5 đến tháng 9.
Liên tiếp trong nhiều ngày qua, tình trạng ô nhiễm không khí ở Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc đã rơi vào trạng thái xấu và rất xấu.
Các ứng dụng quan trắc đều cho thấy kết quả vượt ngưỡng vào nhiều thời điểm trong ngày.
Đấy là những cái ngày mà gió rất là nặng, có nhiều ngày là sương mù, rồi trời thì ẩm thấp.
Như thế thì nó sẽ làm cho những cái khối không khí nó không khuếch tán đi trên lên cao hoặc là đi sang chỗ khác được.
Nó cứ loanh quẩn luẩn quất ở dưới cái tầng thấp.
Như thế trong khi đó thì các nguồn ô nhiễm chúng ta lại tiếp tục là thêm vào.
Dự kiến trong những ngày tới đây, chắc chắn hiện tượng ô nhiễm sẽ vẫn tiếp diễn do mùa đông cũng là mùa ô nhiễm ở các tỉnh phía Bắc, đặc biệt là Hà Nội.
Vì vậy, người dân cần thường xuyên theo dõi thông tin về ô nhiễm không khí để có biện pháp ứng phó, giảm thiểu tác động.
Khi tình trạng ô nhiễm không khí diễn ra nên hạn chế các hoạt động ngoài trời vào ban đêm và sáng sớm, đóng các cửa sổ và cửa ra vào, sử dụng các loại khẩu trang ngăn được bụi mịn.
Người mắc các bệnh về hô hấp cũng được các chuyên gia khuyến cáo không nên ra đường vào các thời điểm chỉ số chất lượng không khí lên cao.